Cây mía là nguồn nguyên liệu chính của ngành công nghiệp chế biến đường.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, diện tích mía cả nước nói chung.
Và các tỉnh miền núi phía Bắc nói riêng đã bị giảm mạnh.
Giải pháp nào để phát triển cây mía bền vững ở các tỉnh miền núi phía Bắc?
Là vấn đề được đưa ra tại diễn đàn khuyến nông nông nghiệp vừa được tổ chức tại Tuyên Quang.
Theo thống kê, diện tích mía niên vụ 2017-2018 của cả nước đạt hơn 274.000 ha.
Năng suất bình quân đạt hơn 65 tấn một hectare.
Trong đó diện tích mía đường nguyên liệu đạt hơn 254.900 ha.
Năng suất đạt trên 63 tấn một hectare, sản lượng đạt trên 15 triệu tấn.
Diện tích mía nguyên liệu của các tỉnh miền núi phía Bắc gần 70.400 ha.
Năng suất bình quân đạt 59,1 tấn trên một hectare.
Tuyên Quang có hơn 10.000 hectare diện tích trồng mía.
Đến nay đã trồng được gần 8.100 ha, đạt 78% kế hoạch.
Năm 2018, tỉnh gặp nhiều khó khăn trong việc phát triển cây mía.
Nhất là về.
Các vấn đề chỉ tiêu kế hoạch diện tích trồng mới. Để đảm bảo được cái lâu dài ấy, thì cái mong muốn của chúng tôi là cái giá cả của mía, cái đầu cái nhà bao tiêu đấy, sản phẩm của chúng tôi ấy, là nó phải được lên thì chúng tôi mới đảm bảo được, chứ không thể.
Để nâng cao thu nhập cho người dân trồng mía.
Thời gian tới cần chuyển từ sản xuất theo chiều rộng sang sản xuất theo chiều sâu.
Lấy năng suất, chất lượng, giá trị thu nhập là mục tiêu phát triển.
Cân đối với khả.
Năng tiêu thụ đường của nhà máy.
Đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ kỹ thuật, đầu tư thâm canh cao trên toàn bộ diện tích mía.
Và hạn chế tối đa diện tích phế canh.
Trước hết là chúng ta phải xác định những cái vùng có lợi thế cho cây mía ở miền núi Bắc.
Chúng ta không phát triển tràn lan.
Để mà chúng ta tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng.
Rồi áp dụng tiến bộ kỹ thuật vào để mà nâng cao hiệu quả kinh tế.
Đặc biệt là không phát triển diện tích mía ra ngoài vùng.
Nguyên liệu ngoài hợp đồng với các công ty nhà máy.
Bên cạnh đó, các nhà máy đường cần phối hợp với các địa phương.
Ra soát tiểu vùng có lợi thế, vùng có khả năng tưới, vùng có khả năng cơ giới hóa.
Vùng cần chuyển đổi giống, vùng có khả năng trồng sen và phải luân canh.
Và các địa phương cũng cần phối hợp với các nhà máy trên địa bàn.
Cần thực hiện đồng bộ các giải pháp để tăng năng suất mía và năng suất đường.
Chủ động trong công tác phòng trừ dịch hại để nâng cao hiệu quả sản xuất.
Hạ giá thành mía nguyên liệu.